hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam là khá cởi mở và thuận lợi cho phục hồi kinh tế. Trước thông tin Việt Nam dỡ bỏ hạn chế mở lại toàn bộ các đường bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, thành viên tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh, bày tỏ sự vui mừng và đồng thuận.
Tôi hoàn toàn ủng hộ, chúng ta phải làm quen với việc sống chung an toàn với COVID-19, không phải Zero Covid hay Zero Omicron.
Phó giáo sư Dũng bày tỏ, mở lại đường bay quốc tế không gây hệ lụy lớn về dịch nhưng có hiệu quả rất lớn trong phục hồi kinh tế.
Quan sát tình hình vừa qua, tôi nhận thấy Việt Nam có thể đối phó được với biến thể Omicron. Vấn đề là đừng để Omicron lây lan quá nhanh chứ không thể ngăn hoàn toàn được.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay các quy định về phòng dịch COVID-19 với người nhập cảnh vào Việt Nam khá dễ thở so với nhiều quốc gia khác.
Tại Việt Nam, văn bản ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế quy định hành khách có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong 72 giờ trước khi nhập cảnh, trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 cần tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú trong 3 ngày đầu, không được tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi lưu trú, thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Đối với những người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine COVID-19, thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Xét nghiệm bằng RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định. Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi sẽ được ngành y tế tiêm miễn phí trong thời gian cách ly tại nơi lưu trú sau nhập cảnh.
Kể từ ngày 28 tháng 1 năm 2022, tp hcm cho phép mở rộng hình thức cách ly, điều trị với F là người nhập cảnh.
F có thể điều trị tại các bệnh viện tư nhân nhất định nếu có nhu cầu.
Hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện.
Sở Y tế tp hcm nhận định việc mở rộng hình thức cách ly giúp người nhập cảnh mắc COVID-19 thoải mái về tâm lý và được chăm sóc y tế hiệu quả nhất.
Ubnd tp đề nghị Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xây dựng quy trình phân luồng, kiểm soát người nhập cảnh, kể cả thành viên tổ bay, hành khách ưu tiên.
Tại các cổng an ninh đảm bảo tất cả những người nhập cảnh đều phải khai báo y tế và khai báo nơi lưu trú đầy đủ trước khi rời khỏi sân bay.